Thưa quý vị, Ấn Độ đã chính thức vượt qua Trung Quốc, trở thành đất nước đông dân nhất thế giới.
Điều này mang đến niềm hy vọng và cả nỗi lo lắng cho những người dân của nước này.
Với vị thế là quốc gia đông dân nhất thế giới, Trung Quốc đã tận dụng quy mô dân số khổng lồ.
Để thay đổi chỗ đứng trong nền kinh tế toàn cầu.
Nhưng liệu New Delhi có thể làm được những gì mà Bắc Kinh từng làm hay không thì hiện vẫn còn là nghi vấn.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Chị Devi đang nấu cơm để phục vụ cho 7 đứa con của mình.
Chị cùng gia đình sống tại bang Bihar, bang nghèo nhất ở Ấn Độ.
Quốc gia đã chính thức vượt Trung Quốc để trở thành nước đông dân nhất thế giới.
Bihar cũng là bang có dân số tăng nhanh với 127 triệu dân, gần bằng cả số dân của Mexico.
Có bảy con và phải tự xoay sở khiến tôi nhiều lúc phát điên.
Khi kết hôn, tôi nghĩ mình sẽ chỉ có một hoặc hai con.
Mọi thứ sẽ tốt đẹp. Nhưng sau khi sinh liên tục năm cô con gái, tôi đã phải đẻ thêm hai con trai nữa.
Lấy chồng từ năm 14 tuổi, Jamila Devi đã sinh tới người con thứ bảy vì chồng tuyên bố chỉ ngừng đẻ khi có hai con trai.
Những câu chuyện về gánh nặng sinh con như chị Jamala Devi đang phải chịu đựng vốn rất phổ biến ở Bihar.
Tôi đã nói với chồng sẽ làm phẫu thuật buồng trứng sau khi có hai hoặc ba con, nhưng anh ấy không đồng ý.
Chồng tôi chỉ cho phép làm điều đó khi đã có những đứa con trai.
Tỷ lệ sinh tổng thể của Ấn Độ đang giảm khi nền kinh tế ngày càng phát triển, nhưng tình trạng nghèo đói và quan điểm trọng nam khinh nữ, thâm căn cố đế khiến Bihar trở thành địa phương thúc đẩy dân số quốc gia không ngừng tăng.
Dân số tăng nhanh, đòi hỏi đất nước cần đầu tư không chỉ vào giáo dục mà còn là kinh tế, sức khỏe, việc làm.
Đó lại là tất cả những điều đang thiếu ở Bihar.
Ở đây chúng tôi chỉ tồn tại chứ đâu phải là sống.
Rác thải bốc mùi khắp mọi nơi, nhìn đâu cũng thấy ô nhiễm bởi gần như không có người xử lý rác. बदबू है, प्रदूषण है, सब चीज़ है।
Cho dù là ngày thường hay cả những dịp lễ tôn giáo đặc biệt, môi trường cũng bẩn như vậy. परेशान है इंसान, फिर भी यहाँ की सफाई नहीं होती। ईद हो, त्योहार हो, आम दिन हो, यहाँ।
Thậm chí ô nhiễm ngày càng tồi tệ hơn.
Trẻ con thường xuyên ốm nhưng chẳng ai để ý tới chúng tôi.
Khi người dân bị ốm, họ tìm tới các cơ sở y tế và một lần nữa, tình trạng đông dân số lại dẫn tới quá tải bệnh nhân.
Ấn Độ đã trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới.
Nhưng cơ sở chăm sóc y tế của đất nước chưa đáp ứng được quy mô dân số.
Số lượng bác sĩ chưa tốt nghiệp ngày càng ít và những người đã tốt nghiệp còn ít hơn.
Những bệnh viện chuyên khoa cũng không đủ, do đó sự gia tăng dân số thực sự là gánh nặng đối với ngành y tế.
Thế nhưng tại một bệnh viện công lập ở gần dãy Himalaya thuộc địa phận của Ấn Độ.
Những sản phụ mới sinh con vẫn luôn hy vọng về một tương lai tươi sáng cho những đứa con của mình.
Nhiều người trong số họ đã có những thay đổi về quan điểm phải sinh con trai.
Tôi mong con sẽ chăm chỉ và đạt được những ước mơ trong tương lai.
Tôi mong sẽ cho con được một cuộc sống tốt đẹp.
Chúng tôi mong muốn những điều tốt đẹp nhất tới con gái mình.
Hiện nay tôi nghĩ một con là đủ để con có cuộc sống tốt nhất.
Trên toàn cầu, chỉ trong 11 năm qua, dân số đã tăng thêm 1 tỷ người.
Theo dự đoán của Liên Hợp Quốc, các nguồn tài nguyên dù là thực phẩm, nước, pin, năng lượng.
Sẽ khan hiếm hơn nữa khi dân số toàn cầu tăng thêm 2,4 tỷ người và đạt 10,4 tỷ.
and Tanzania. Vào những năm 2080. Trong số những nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất sẽ có Ấn Độ. World population is expected to peak at around 10.